Lý do khiến bạn luôn cảm thấy đói, trong đó có dấu hiệu bệnh lý tiềm ẩn.
Cơ thể chúng ta dựa vào thức ăn để cung cấp năng lượng, vì vậy có cảm giác đói là điều bình thường nếu không ăn trong vài giờ.
Nhưng nếu bạn luôn cảm thấy đói, ngay cả sau bữa ăn, có thể do nhiều nguyên nhân, trong đó có nhiều vấn đề xảy ra với sức khỏe.
Thứ nhất, luôn cảm thấy đói do thực phẩm và cách ăn.
Không phải tất cả các loại thực phẩm đều khiến chúng ta no giống nhau.
Những loại thực phẩm có thể kiềm chế cơn đói tốt nhất là những thực phẩm giàu protein như thịt, cá hoặc các sản phẩm từ sữa hoặc thực phẩm giàu chất xơ.
Các nguồn chất xơ tốt là trái cây, rau, ngũ cốc nguyên hạt và đậu.
Chất béo lành mạnh như chất béo có trong các loại hạt, cá và dầu hướng dương có thể giúp làm giảm mức cholesterol của bạn.
Chúng là một chìa khóa của một chế độ ăn uống cân bằng và có thể giúp bạn cảm thấy no sau khi ăn.
Chúng ta cũng có thể cảm thấy no hơn sau bữa ăn nếu tập trung để nhai và thưởng thức đồ ăn của mình.
Tuy nhiên, bánh ngọt, bánh mì trắng, thực phẩm tiện lợi đóng gói và thức ăn nhanh thiếu những chất dinh dưỡng này nhưng lại chứa nhiều chất béo và cà không tốt cho sức khỏe.
Nếu ăn nhiều những thức ăn này, chúng ta có thể thấy mình rất nhanh đói trở lại sau bữa ăn. Và vì thế, chúng ta có thể ăn nhiều hơn mức cần thiết.
Ngoài ra, để giảm cân, nhiều người uống soda không đường để cắt lượng giảm calo.
Nhưng đừng giả trong những đồ uống này cho não của bạn biết rằng nó có thể sử dụng calo để làm nhiên liệu.
Khi cơ thể bạn không nhận được gì, nó sẽ bật công tắc đói và yêu cầu bạn nạp calo từ thức ăn để thay thế.
Thứ hai là thiếu ngủ.
Không nghỉ ngơi đầy đủ có thể ảnh hưởng đến các hormone kiểm soát cơn đói trong cơ thể.
Những người bị thiếu ngủ có cảm giác thèm ăn lớn hơn và khó cảm thấy no hơn.
Bạn cũng có nhiều khả năng thèm thức ăn giàu chất béo, nhiều calo khi cảm thấy mệt mỏi.
Các tác động khác của thiếu ngủ bao gồm khó giữ tỉnh táo, thay đổi tâm trạng, vận động vụng về, tăng cân.
Thứ ba, do căng thẳng.
Khi chúng ta lo lắng hoặc căng thẳng, cơ thể sẽ tiết ra một loại hormone gọi là cortisol, có thể làm tăng cảm giác đói.
Nhiều người bị căng thẳng cũng thèm thức ăn có nhiều đường, chất béo hoặc cả hai.
Căng thẳng cũng gây ra những cơn giận dữ, mệt mỏi, đau đầu, bụng khó chịu, rối loạn giấc ngủ.
Thứ tư là mang thai.
Nhiều phụ nữ khi mang thai thường có cảm giác đói, thèm ăn.
Đây là cách cơ thể đảm bảo em bé nhận đủ chất dinh dưỡng để phát triển.
Ngoài thèm ăn, các dấu hiệu khác cho thấy bạn có thể đang mang thai là chậm kinh, nhu cầu đi tiểu thường xuyên, bụng khó chịu, đau vú hoặc vú to lên.
Thứ năm, tập luyện.
Cơ thể chúng ta đốt cháy calor, làm giảm nhiên liệu khi tập luyện.
Điều này dẫn đến thúc đẩy quá trình trao đổi chất.
Ở một số người, điều đó có thể làm gia tăng cảm giác đói.
Thứ sáu, bệnh đái tháo đường.
Cơ thể chúng ta biến đường trong thức ăn thành nhiên liệu được gọi là gluco.
Người khi bị đái tháo đường, glucose sẽ không thể tiếp cận vào các tế bào của bạn.
Thay vào đó, cơ thể sẽ đào thải nó ra ngoài và yêu cầu bạn ăn nhiều hơn.
Đặc biệt, những người bị đái tháo đường típ 1 có thể ăn một lượng lớn thức ăn mà vẫn giảm cân.
Ngoài cảm giác đói và thèm ăn tăng vọt, cần lưu ý các triệu chứng kèm theo của các bệnh đái tháo đường như.
Cảm giác khát, nhu cầu đi tiểu thường xuyên hơn, giảm cân không rõ lý do, nhìn mờ, ngứa ran hoặc đau ở bàn tay, bàn chân, vết thương lâu lành, mệt mỏi.
Thứ bảy, hạ đường huyết.
Hạ đường huyết là tình trạng xảy ra khi lượng gluco trong cơ thể giảm xuống mức thấp nhất.
Đó là mối quan tâm chung của những người mắc bệnh đái tháo đường.
Nhưng các vấn đề sức khỏe khác cũng có thể gây ra triệu chứng này như viêm gan, rối loạn thận, khối u nội tiết thần kinh trong tuyến tụy và các vấn đề về tuyến thượng thận hoặc tuyến yên.
Một trong những trường hợp nghiêm trọng, những người bị hạ đường huyết có thể choáng váng như say rượu, họ có thể nói lảm nhảm và gặp khó khăn khi đi lại.
Các triệu chứng khác có thể bao gồm lo lắng, cảm giác như loạn nhịp tim, da nhợt nhạt, đổ mồ hôi, ngứa ran quanh miệng.
Thứ tám, do tác dụng phụ của thuốc.
Một số loại thuốc có thể khiến bạn muốn ăn nhiều hơn bình thường như thuốc kháng histamine điều trị dị ứng, thuốc chống trầm cảm, một số loại thuốc điều trị đái tháo đường và thuốc chống loạn thần.
Nếu bạn tăng cân kể từ khi bắt đầu dùng thuốc thì có thể do thuốc khiến bạn cảm thấy đói, nên thông báo với bác sĩ điều trị để có thể điều chỉnh loại thuốc phù hợp hơn.
Ngoài những nguyên nhân do thực phẩm, cách ăn uống, sinh hoạt và tập luyện, nếu bạn luôn cảm thấy đói kèm theo triệu chứng của một số bệnh lý như đái tháo đường hay do tác dụng của thuốc, bạn cần đi khám bác sĩ chuyên khoa để được chuẩn đoán chính xác và có biện pháp điều trị phù hợp.
Khi còn trẻ ăn nhiều muối, về già sẽ đuối vì nhiều bệnh.
Muối được tạo thành từ khoảng 40% natri và 60% clorua. Muối thường được sử dụng để chế tạo hương vị cho thực phẩm hoặc bảo quản chúng.
Natri cũng là một khoáng chất cần thiết cho chức năng cơ và thần kinh. Cùng với clorua, nó cũng giúp cơ thể bạn cân bằng nước và khoáng chất thích hợp.
Tuy nhiên, việc ăn quá nhiều muối có thể gây ra những ảnh hưởng không tốt cho sức khỏe.
Nếu ăn một bữa ăn sử dụng quá nhiều muối hoặc ăn liên tục muối trong một ngày, trước tiên chúng ta có thể cảm thấy bị đầy hơi.
Điều này xảy ra bởi vì thận có thể không lọc được natri dư thừa ra khỏi máu.
Natri tích tụ và cơ thể bạn giữ thêm nước để cố gắng pha loãng natri.
Ảnh hưởng của việc giữ nước này có thể dẫn đến sưng tấy, đặc biệt là ở bàn tay và chân.
Một bữa ăn nhiều muối cũng có thể khiến một lượng máu lớn hơn lưu thông qua các mạch máu và động mạch, có thể dẫn đến tăng huyết áp tạm thời.
Ăn mặn cũng có thể khiến chúng ta bị khô miệng hoặc cảm thấy rất khát.
Khi bạn uống nhiều nước hơn, có thể đi tiểu nhiều hơn bình thường.
Mặt khác, việc không uống chất lỏng sau khi ăn nhiều muối có thể khiến lượng natri trong cơ thể tăng lên vượt mức an toàn, dẫn đến tình trạng tăng natri máu.
Tăng natri máu có thể khiến nước thoát ra khỏi tế bào và máu nhằm làm loãng lượng natri dư thừa.
Nếu không được điều trị, sự thay đổi chất lỏng này có thể dẫn đến lú lẫn, co giật, hôn mê, thậm chí là tử vong.
Một số nghiên cứu cho thấy ăn quá nhiều muối trong thời gian dài có thể làm tăng huyết áp và tăng nguy cơ ung thư dạ dày.
Nó cũng có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim và tử vong sớm.
Và dưới đây là những cách giảm muối ăn trong chế độ ăn hàng ngày.
Thứ nhất, cần thay đổi thói quen ăn mặn.
Thói quen ăn uống của người Việt từ xưa đến nay thường có những món truyền thống sử dụng rất nhiều muối như nước mắm, mắm tôm, cá kho, cá muối, thịt muối, dưa, cà muối.
Ngay trên bàn ăn của nhiều gia đình cũng luôn để sẵn sàng nhiều loại nước mắm, bột canh để chấm.
Vì vậy, để thay đổi thói quen sử dụng muối hàng ngày là không dễ dàng.
Tuy nhiên, khi nhận thức rõ tác hại của việc ăn quá nhiều muối đối với sức khỏe.
Chúng ta cần kiên quyết từ bỏ thói quen ăn mặn bằng cách giảm sử dụng muối trong chế độ ăn hàng ngày.
Đặc biệt, đối với người bệnh tăng huyết áp thì càng ăn nhạt càng tốt, với lượng muối chỉ nên dưới 3 gram trên ngày.
Giảm muối bằng cách.
Khi chế biến món ăn nên hạn chế nêm, ướp muối, sử dụng nhiều món ăn hấp, luộc thay cho các món kho, xào, nướng.
Hạn chế dùng gia vị, nước chấm đặt trên bàn trong khi ăn.
Không nên sử dụng các loại thức ăn chế biến sẵn có nhiều muối như dưa cà muối, xúc xích, giam bông, thịt xông khói.
Thứ hai, hạn chế mua thực phẩm chế biến sẵn.
Thực phẩm chế biến sẵn thường chứa rất nhiều muối để tăng hương vị và bảo quản tốt hơn.
Khi mua đồ hộp hoặc đồ chế biến sẵn, nên lưu ý đọc thành phần để có thể nói không với sản phẩm có quá nhiều muối.
Tuy nhiên, cũng cần lưu ý có những sản phẩm không ghi muối nhưng có thể có các thành phần khác chứa natri.
Thịt, các sản phẩm từ sữa, bánh mì và động vật có vỏ đều chứa natri.
Vì vậy, hãy nhớ điều chỉnh lượng thực phẩm này nếu bạn đang theo dõi lượng muối ăn vào cơ thể.
Thứ ba, tự nấu ăn ở nhà. Đồ ăn sẵn hoặc nấu trong nhà hàng thường chứa natri cao hơn để giữ cho thực phẩm luôn tươi ngon.
Vì vậy, việc chăm chỉ nấu ăn ở nhà sẽ giúp bạn kiểm soát lượng muối tốt hơn.
Thứ tư, ăn nhiều trái cây tươi và rau xanh.
Một trong những cách ăn giúp hạn chế muối là tăng cường trái cây tươi và rau xanh trong thực đơn hàng ngày.
Bằng cách này, bạn sẽ giảm được số lượng thức ăn mặn, vừa có tác dụng giảm muối, vừa bổ sung nhiều chất dinh dưỡng lành mạnh, có lợi ích cho sức khỏe hơn từ rau quả.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, mỗi người trưởng thành chỉ nên tiêu thụ dưới 5 gam muối trên ngày, tương đương với một thìa cà phê.
Tuy nhiên, đa số người dân Việt Nam đều tiêu thụ muối gấp đôi so với khuyến cáo, tức là khoảng 10 gram trên ngày.
Thói quen này thực sự gây hại đối với sức khỏe, vì ăn mặn là yếu tố nguy cơ gây tăng huyết áp, dẫn đến đột quỵ, nhồi máu cơ tim và nhiều bệnh tim mạch khác.
Giảm muối khỏi chế độ ăn là thực sự rất quan trọng.
Muối không phải là một thành phần tốt cho sức khỏe, nhưng nó lại là một thành phần tuyệt vời cho làn da của bạn.
Đó là sự thật.
Thêm muối vào chế độ chăm sóc da.
Muối chứa nhiều khoáng chất và dinh dưỡng, những thứ mà làn da của bạn đang bị thiếu hụt nghiêm trọng vào mùa đông.
Hơn nữa, muối còn có magie, canxi, natri và kali giúp tăng cường kết cấu của da và giữ cho da ngậm nước.
Các chuyên gia cho rằng thêm muối vào nước tắm sẽ giúp giải phóng căng thẳng.
Tiến sĩ Sachi Dhawan, chuyên gia tư vấn cấp cao khoa da liễu, Viện Nghiên cứu Fortis Memorial, Gurugram, nói với Health Shot về việc lợi ích của việc tắm nước muối.
Ngâm chân trong nước muối giúp dễ dàng tẩy tế bào chết ở gót chân khô nứt, giúp giải phóng độc tố và giảm căng thẳng.
Muối tắm có thể giúp giảm đau cơ và đau nhức xương.
Khớp bằng cách thư giãn các cơ căng thẳng và giảm viêm.
Đối với da khô và ngứa, kể cả ngứa do côn trùng cắn, muối sẽ hấp thụ vi khuẩn trong da một cách tự nhiên, hút dầu và chất độc gây tắc lỗ chân lông ra khỏi da.
Muối còn có thể giúp giảm mụn, mang lại cho bạn làn da sáng và trong trẻo.
Ngoài ra, thêm muối vào nước tắm sẽ làm da săn chắc và mềm mại.
Muối hút sạch bụi bẩn và độc tố, đồng thời làm sạch sâu lỗ chân lông trên da.
Thành phần khoáng chất của nó giúp khôi phục hàng rào bảo vệ da và giữ cho da ngậm nước.
Bạn hãy thêm 1 phần 3 cốc muối vào bồn chứa đầy nước ấm, ngâm mình trong bồn từ 15 đến 30 phút.
Khi được tắm trong bồn nước ấm có muối, bạn sẽ có cảm giác một phần nguyên thủy của bạn được đánh thức khi trở về dưới sự tự do của nước.
Tắm nước muối cũng là một cách đơn giản để tái tạo trải nghiệm đại dương.
Chính sự hiểu biết này đã tạo nên sự ra đời của SPA, viết tắt của Sanitas per Aqua, sức khỏe thông qua nước khoáng.
Trong nhiều thế kỷ, các spa đã sử dụng liệu pháp nước tự nhiên để chữa bệnh, cấp nước và hồi phục cơ thể chúng ta.
Đồng thời tạo không gian để thoát khỏi sự căng thẳng trong cuộc sống hàng ngày.